Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao Ủy ban nhân dân quận 8 làm chủ đầu tư thực hiện 13 công trình nạo vét và tiêu thoát nước.
Chống ngập úng trên địa bàn quận từ nguồn vốn ngân sách thành phố phân cấp có mục tiêu cho quận.
Trong những năm gần đây, tình trạng ngập nước ngày càng gia tăng về mức độ và thời gian.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sinh hoạt và đời sống của hơn hàng ngàn hộ dân sống trên kênh rạch thuộc địa bàn quận 8.
Việc thành phố đầu tư ngân sách xây dựng 13 công trình nạo vét và tiêu thoát nước.
Sẽ giúp tiêu thoát nước, phòng chống ngập úng, triều cường, mưa lớn cho các khu vực.
Với tổng diện tích khoảng 99 hecta và bảo vệ hơn 10.376 hộ dân trên địa bàn quận 8.